Sau khi có kết quả xét nghiệm xác định hai bệnh nhân viêm phổi là do vi khuẩn, Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên đã đề nghị bệnh viện đưa ra phác đồ điều trị bình thường và không cần phải cách ly. Hiện tại, tình hình sức khỏe bệnh nhân đã ổn định.
Ngày hôm nay, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã ký điện gửi thủ trưởng các đơn vị trực thuộc Bộ, Giám đốc Công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona gây ra với một số nhiệm vụ trọng tâm sau đây.
các đơn vị trực thuộc bộ giám đốc công an các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương tăng cửa công tác phòng chống dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona gây ra với một số nhiệm vụ trọng tâm sau đây

Cơ động thường trực phòng chống dịch. Các bệnh viện 19 tháng 8, 199, 30 tháng 4, y học cổ truyền chủ động phương án ứng phó, sẵn sàng tiếp nhận bệnh nhân khi có chỉ đạo của Bộ Y tế trong phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới virus corona theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại công điện số 05 CT-TTg ngày 28 tháng 1 năm 2000.
Thủ trưởng các đơn vị địa phương triển khai thực hiện nghiêm túc điện chỉ đạo của Bộ, chấp hành nghiêm chế độ thông tin báo cáo.
Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Y tế ngay trong ngày hôm nay 29 tháng 1 phải hoàn thiện, cập nhật các phương án, kịch bản đối phó với dịch viêm phổi cấp do virus corona nCoV trong từng tình huống cụ thể.
Bộ Y tế đang chuẩn bị thành lập 40 đội cơ động ứng phó với dịch ncov.
Cụ thể, Bộ Y tế phải hoàn thiện 4 kịch bản ứng phó với dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona mới.
Theo đó, kịch bản 1 là có người về từ vùng dịch, kịch bản 2 là có hai người mắc.
Kịch bản 3 là có 20 người mắc và kịch bản 4 là có 2.000 người bị nhiễm.
Phó Thủ tướng cũng chỉ đạo Bộ Y tế chủ động chuẩn bị thuốc, máy thở, khẩu trang, cố gắng có các test thử để nhanh chóng phát hiện người bị bệnh, sớm cách ly và điều trị kịp thời.
Các bệnh viện trung ương và tuyến tỉnh phải thành lập đội phản ứng nhanh để ứng phó với dịch bệnh trên địa bàn.
Bộ Y tế phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông triển khai hệ thống giao ban trực tuyến từ đầu cầu Cục Quản lý Khám chữa bệnh đến các bệnh viện đang quản lý các bệnh nhân nghi nhiễm để thường xuyên trao đổi, thống nhất về chuyên môn, minh bạch hóa thông tin.
Trước diễn biến phức tạp của dịch cúm, Bộ Y tế vừa có công điện về việc tăng cường phòng chống dịch bệnh do virus corona mới, trong đó phân vùng tiếp nhận điều trị bệnh nhân theo khu vực Bắc, Trung và Nam.
Cụ thể, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Cơ sở Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội tiếp nhận bệnh nhân từ Hà Tĩnh trở ra. Trường hợp hết cơ số giường bệnh dự phòng của bệnh viện, người bệnh sẽ được chuyển đến Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Nhi Trung ương.
Bệnh viện Trung ương Huế tiếp nhận bệnh nhân khu vực các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên từ Quảng Bình đến Phú Yên. Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận người bệnh các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào.
Trường hợp hết cơ số giường bệnh dự phòng của bệnh viện, người bệnh sẽ được chuyển đến Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Nhi đồng 1, Bệnh viện Nhi đồng 2, Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm.
Bên cạnh đó, việc lấy mẫu bệnh phẩm các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp tính do chủng mới của virus corona được gửi tới Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đối với các tỉnh khu vực phía Bắc, Viện Pasteur Nha Trang đối với các tỉnh khu vực miền Trung và Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh đối với các tỉnh khu vực phía Nam.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Bây giờ đây thì Hoàng Trí xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng quay trở lại trường quay của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội để cùng tiếp tục theo dõi bản tin an ninh.